Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong thời gian tới thì thời tiết khu vực địa bàn tỉnh Nghệ An nắng nóng gay gắt, gia tăng nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ban chỉ đạo chương trình Mục tiêu Phát triển Lâm nghiệp Bền vững tỉnh Nghệ An đã có thông báo cảnh báo cháy rừng các khu vực trên địa bàn tỉnh, cấp dự báo cấp 5.
Theo Ban chỉ đạo yêu cầu các đơn vị thực hiện nghiêm túc chế độ thường trực 24 trên 24 giờ, bố trí lực lượng canh phòng kiểm soát chặt chẽ người ra vào rừng.
Nghiêm cấm tất cả các hoạt động sản xuất kinh doanh, vui chơi giải trí mà có phát sinh nguồn lửa, nguồn nhiệt ở các khu rừng và ven rừng.
Đồng thời, tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm quy định về an toàn phòng chống cháy rừng, thực hiện tốt phương án 4 tại chỗ trong phòng chống cháy rừng.